Của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên vừa qua. Theo đó, ngay sau khi xảy ra vụ việc, xác định đây là vụ việc có tính chất khủng bố vũ trang đặc biệt nghiêm trọng, các đối tượng tham gia đông, hành động dã man có tổ chức.
Thực hiện mệnh lệnh của Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên đã chỉ đạo các đơn vị khẩn trương.
Nhanh chóng điều động cán bộ chiến sĩ cùng với đầy đủ trang bị vũ khí, phương tiện, công cụ hỗ trợ chiến đấu.
Biểu dương những thành tích, tinh thần cố gắng chủ động trong các mặt công tác của tập thể cán bộ chiến sĩ.

Lượng cảnh sát cơ động luôn đoàn kết, kỷ cương, dũng cảm, kiên cường, chính quy tinh nhuệ, chỉ biết còn Đảng là còn mình, danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15, sáng nay Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội khu vực tỉnh Bắc Ninh về tiếp xúc với cử tri huyện Lương Tài.
Tại hội nghị, cử tri địa phương được thông tin nhanh về kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Và thông báo kết quả trả.
Lời kiến nghị của cử tri phản ánh tại cuộc tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Cử tri huyện Lương Tài đánh giá cao hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, góp phần vào thành công chung của kỳ họp.
Đồng thời đề nghị Quốc hội, các cơ quan có thẩm quyền ở trung ương và địa phương quan tâm xem xét, giải quyết một số vấn đề.
Như có chính sách lương và phụ cấp riêng cho ngành y tế, khuyến khích bác sĩ trẻ, cán bộ đào tạo chuyên sâu về y tế dự phòng.
Về công tác tại các trạm y tế, phân bổ dự toán ngân sách cho các xã theo số lượng thôn để phù hợp với thực tiễn địa phương.
Quan tâm, hỗ trợ kinh phí xây dựng nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu, thu hút doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Thứ trưởng Bộ Công an Trần Quốc Tỏ ghi nhận những ý kiến tâm huyết, trách nhiệm của cử tri huyện Lương Tài.
Đồng thời khẳng định đây là cơ sở quan trọng để Quốc hội xem xét, xây dựng, ban hành quyết sách sát thực, đáp ứng nhu cầu, nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Thứ trưởng Bộ Công an Trần Quốc Tỏ cũng thông tin nhanh tình hình thế giới, khu vực, khái quát tình hình kinh tế xã hội của đất nước đến cử tri huyện Lương Tài.
Đồng thời trao đổi, phân tích, làm rõ một số vấn đề cử tri địa phương quan tâm và giao văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Tổng hợp, truyền tải đầy đủ đến Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan có thẩm quyền ở trung ương và địa phương xem xét, giải quyết.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tiếp Đại sứ Jean Christopher Paul Scheller.
Cố vấn các vấn đề tôn giáo, Bộ Châu Âu và Ngoại giao Cộng hòa Pháp.
Chào mừng ngài đại sứ tới thăm và làm việc với Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Năm 2023 là một năm hết sức đặc biệt trong quan hệ Việt Nam Cộng hòa Pháp khi hai nước đang tổ chức các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 10 năm đối tác chiến lược Việt Nam Cộng hòa Pháp.
Với vị trí và vai trò quan trọng trong chính phủ Pháp, Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn ngài đại sứ sẽ là cầu nối giúp thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Cộng hòa Pháp.
Phát triển ngày càng sâu sắc hơn nữa trên tất cả mọi lĩnh vực, đặc biệt là các hoạt động hợp tác quốc tế trong tôn giáo.
Cũng như giúp tăng cường hoạt động hợp tác, trao đổi kinh nghiệm công tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của Pháp.
Góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, tự do tín ngưỡng tôn giáo tại mỗi nước.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị, trên cơ sở những quan điểm của Việt Nam về các vấn đề tôn giáo, sau khi về nước, ngài đại sứ sẽ truyền tải thông điệp của Đảng.
Nhà nước Việt Nam khẳng định luôn tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của mọi người dân, thực hiện luật tín ngưỡng tôn giáo phù hợp với luật pháp quốc tế về nhân quyền.
Đặc biệt là Công ước quốc tế về các quyền dân sự và chính trị.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Jean Christopher Paul Seller chúc mừng sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Cộng hòa Pháp.
Trong thời gian qua, nhất là từ khi hai bên thiết lập quan hệ đối tác chiến lược, đồng thời tin tưởng rằng.
Thời gian tới, mối quan hệ phối hợp công tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan của Cộng hòa Pháp sẽ tiếp tục được đẩy mạnh, góp phần tăng cường sự hợp tác hai quốc gia.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác đảm bảo an ninh nội địa và công tác Đảng 6 tháng đầu năm tại Cục An ninh Nội địa.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được của Cục An ninh Nội địa trong 6 tháng đầu năm 2000.
Trong đó, lực lượng an ninh nội địa đã chủ động phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ với công an các đơn vị địa phương triển khai toàn diện các mặt công tác, đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, đảm bảo an ninh nội địa, không để hình thành các tổ chức chính trị đối lập.
Đã chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an các chủ trương giải pháp mang tính chiến lược, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia, đảm bảo an ninh an toàn các sự kiện chính trị, văn hóa quan trọng của đất nước.
6 tháng đầu năm 2023, Cục An ninh Nội địa đã vinh dự có 132 lượt tập thể cá nhân của đơn vị được khen thưởng các cấp.
Về phương hướng nhiệm vụ công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm 2023, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu Cục An ninh Nội địa tiếp tục bám sát sự.
Lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an về các chủ trương giải pháp trên lĩnh vực đảm bảo an ninh nội địa.
Tập trung làm tốt công tác nắm, phân tích, dự báo tình hình, tăng cường phối hợp với các đơn vị trong công tác trao đổi thông tin, rà soát đánh giá tổng thể.
Giữ vững ổn định an ninh trật tự các địa bàn chiến lược, xác định đối tượng địa bàn trọng điểm để tập trung giải quyết, không để diễn biến phức tạp. Đấu tranh vô hiệu hóa âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Tiếp tục phát huy vai trò nêu gương trách nhiệm của người đứng đầu, chú trọng công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.

Đối tượng Đỗ Văn Sơn, sinh năm 1977, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC. Đối tượng đang bị truy nã trong đại án AIC đã về đầu thú để được xem xét hưởng khoan hồng.

Cảnh sống chui lủi, nơm nớp lo sợ và luôn bất an. Trung tướng Tô Ân Xô kêu gọi những đối tượng trong vụ án kể trên có thể liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an hoặc với cơ quan đại diện Việt Nam ở các nước sở tại.
Để được hướng dẫn, hỗ trợ khi ra đầu thú.
Cũng tại buổi họp báo, đại diện lãnh đạo các bộ ngành đã trả lời câu hỏi của các phóng viên.
Liên quan đến các vấn đề được dư luận quan tâm như tình hình cung ứng điện.
Vấn đề liên quan đến kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông vừa qua.
Giải pháp tháo gỡ vướng mắc khó khăn cho thị trường bất động sản.
Vấn đề liên quan đến quy chuẩn phòng cháy chữa cháy.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Đã thông báo một số nội dung tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 6 năm 2023.
Diễn ra cùng ngày dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thưa quý vị, lãnh đạo Công an tỉnh Bắc Giang vừa có thư khen Đại úy Nguyễn Xuân Bằng.
Cán bộ đội quản lý tài.
Và trang cấp phòng hậu cần vì có hành động dũng cảm cứu một cháu bé bị đuối nước.
Sở Nội vụ tỉnh Bắc Giang cũng vừa có tờ trình về việc đề nghị Chủ tịch UBND tỉnh tặng bằng khen cho Đại úy Nguyễn Xuân Bằng về hành động dũng cảm này. Tin an ninh.
thưa quý vị lãnh đạo công an tỉnh bắc giang vừa có thư khen đại úy nguyễn xuân bằng về hành động dũng cảm này